Rất nhiều khó khăn nếu có việc ra khỏi nhà, thế nhưng chúng tôi không có lựa chọn và phải thích nghi bằng cách tự làm mát.
Nhiệt độ đang rất cao, tôi phải uống thật nhiều nước chanh và chống nắng cẩn thận khi ra đường. Tôi mong sớm có mưa vì thời tiết khắc nghiệt quá.
Giới chức cơ quan khí tượng Ấn Độ thông báo New Delhi ghi nhận mức nhiệt cao nhất trong lịch sử, lập kỷ lục cao chưa từng thấy ở mức 48 độ C. Đây là mức nhiệt nóng nhất trong tháng 6.
Trong khi đó, nhiều bang tại Ấn Độ đã phải trải qua đợt nắng nóng nghiêm trọng kéo dài hơn một tuần qua, với nền nhiệt đo được tại nhiều bang vượt quá 50 độ C.
Hạn hán đã tàn phá mùa màng, khiến nhiều gia súc chết, các hồ nước cạn kiệt, cũng như gián đoạn nguồn nước cung cấp cho người dân đô thị và một số ngành công nghiệp.
Thời tiết nắng nóng cực đoan đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân và động vật Ấn Độ. Giới chuyên gia cảnh báo lượng mưa tại Ấn Độ năm nay sẽ ít hơn mức trung bình.
Nắng nóng gay gắt ở Ấn Độ khiến các nguồn nước cạn kiệt, cũng dẫn đến tình trạng bạo lực gia tăng vì tranh giành nước tại các bể chứa công cộng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.